Đầu giờ phiên xét xử sáng nay 19 tháng 11, Hội đồng xét xử phiên tòa vụ đánh bạc nghìn tỷ tiếp tục xét hỏi đối với bị cáo Phan Sào Nam.
Cựu chủ tịch công ty VTC Online, sau đó tiến hành thẩm vấn Nguyễn Văn Dương, cựu chủ tịch công ty đầu tư phát triển an ninh công nghệ cao CNC.
Hai bị cáo cầm đầu đường dây tổ chức đánh bạc qua game bài rigvip này cùng bị truy tố về các tội tổ chức đánh bạc và rửa tiền.
Tại phiên tòa, chủ tọa công bố nội dung lá đơn được Phan Xào Nam gửi đến Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ trước ngày xét xử.
Trong đơn, Nam cho biết với số tiền kiếm được từ việc tổ chức đánh bạc, nếu gửi ngân hàng, mỗi ngày bị cáo có thể kiếm được 200 triệu đồng tiền lãi.
Tuy nhiên, do nhận thức được sai phạm của mình, bị cáo đã hợp tác với cơ quan an ninh điều tra để khắc phục hậu quả.
Kết quả là Nam và gia đình đã nộp lại 1.337 tỷ đồng trong tổng số 1.475 tỷ đồng có được từ việc tổ chức đánh bạc.
Trong khi đó, trước hội đồng xét xử, bị cáo Nguyễn Văn Dương cho rằng mình tôn trọng cáo trạng của Viện Kiểm sát.
Và thừa nhận hoàn toàn có cơ sở truy tố về hai tội danh tổ chức đánh bạc và rửa tiền.
Bị cáo Dương cũng xác nhận số tiền được hưởng lợi theo cáo trạng truy tố và mong muốn được tiếp tục khắc phục hậu quả vụ án.
Đồng thời đề nghị cơ quan chức năng tiến hành thu hồi một số tài sản, nguồn vốn đã đầu tư để khắc phục hậu quả.
Dương xác nhận nội dung cáo trạng truy tố những hành vi cùng bị cáo Phan Xào Nam vận hành game bài Rigvip là đúng.
Đến nay, Nguyễn Văn Dương mới nộp hơn 244 tỷ đồng trên tổng số tiền được hưởng lợi bị truy tố là hơn 1.655 tỷ đồng.